Trong bối cảnh kinh tế suy giảm do dịch bệnh COVID-19, du lịch là ngành chịu nhiều ảnh hưởng, nhưng đây cũng là một trong những ngành có khả năng phục hồi trước tiên.
Chính bởi vậy, các địa phương trên cả nước hiện nay đang nỗ lực từng ngày để hoạt động du lịch sống lại sau thời gian dài ngủ đông giữa mùa hè như hiện nay.
Trong thời điểm hiện nay, việc đưa một doanh nghiệp du lịch hay các khách sạn, khu du lịch trở lại hoạt động bình thường là việc không hề dễ dàng.
Bởi vận hành một bộ máy cần rất nhiều chi phí, trong khi lượng khách nội địa hiện nay vẫn chưa đông, khách quốc tế gần như vắng bóng, thu không đủ bù chi.
Tuy nhiên, nếu không hành động ngay lúc này, thị trường du lịch nội địa sẽ khó nhanh chóng phục hồi.